Năm 2020 là năm có nhiều sự kiện quan trọng, trong đó có việc tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân trong bất cứ tình huống nào cũng phải giữ vững an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình, ổn định và điều kiện thuận lợi để xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy vào sáng nay khi kiểm tra công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thủ tướng nêu rõ, năm 2019, mặc dù bối cảnh tình hình an ninh chính trị trên thế giới.
Khu vực và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường, song dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp.
Các ngành, các đơn vị, địa phương cùng sự giúp đỡ của nhân dân, lực lượng cảnh vệ đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các đồng chí lãnh đạo cấp cao, các mục tiêu cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện chính trị quan trọng và các đoàn khách quốc tế đến thăm Việt Nam.
Tội phạm năm nay ngành công an đã giải quyết giảm trên 7,5.
Và như vậy là giảm được con số là 15.000 người không phải vào trại giam.
Nhưng mà một cái yêu cầu mới của Đảng nhà nước chúng ta, của chính phủ chúng ta là năm 2020 phải hơn năm 2000.
Các mặt, kể cả phòng chống tội phạm và an ninh trật tự.
đặt tự an toàn cho họ
Năm 20 là năm có nhiều lễ kỷ niệm lớn, cũng là năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các thế lực thù địch đang ráo riết thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn, lật đổ.
Hòng xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng và chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Hơn lúc nào hết, yêu cầu nhiệm vụ đặt ra hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân trong bất cứ tình huống nào.
Cũng phải giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đề cập tới vụ việc ở Đồng Tâm, Hà Nội, Thủ tướng nêu rõ về âm mưu thủ đoạn chống phá Đảng, Nhà nước.
Của các thế lực thù địch. Thủ tướng biểu dương những tấm gương hy sinh anh dũng vừa qua của lực lượng công an.
Những tấm gương hy sinh anh dũng của lực lượng cơ động vừa rồi cũng là một cái tấm gương truyền thống.
Để bảo vệ đất nước, bảo vệ chế độ.
Ba đồng chí hy sinh là một tấm gương rất lớn, rất quý trong cái bối cảnh gay gắt như thế.
Tôi cũng đồng ý với Tô Lâm là phải phong liệt sĩ và phong thăng quân hàm.
Thăng quân hàm sớm hơn cho các đồng chí có liên quan.
Thủ tướng cho biết hiện nhân dân tại Đồng Tâm đã ủng hộ Đảng, Nhà nước và lực lượng quốc phòng.
Người dân đã trở lại cuộc sống bình thường.
Công an Hà Nội đã khởi tố vụ án, điều tra với tội danh giết người đối với những người có liên quan.
Xử lý nghiêm những người chống phá để bảo đảm an ninh an toàn cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện có hiệu quả các chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia.
Không ngừng nâng cao khả năng chiến đấu, bảo vệ tuyệt đối an toàn mọi hoạt động.
Của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước, các mục tiêu cơ quan trọng yếu.
Các đoàn khách quốc tế, các sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước.
Trước mắt, cần tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động đón Tết cổ truyền.
Các sự kiện của năm ASEAN và Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, chủ động nắm chắc tình hình.
Nhất là tình hình liên quan đến công tác cảnh vệ, để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm Trung tâm Chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.